các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khẳng định thương hiệu Quảng Ninh là điểm đến hấp dẫn du khách.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn lao động 7 người tử vong ở Yên Bái.
Ngày 26 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái vừa thông tin về nguyên nhân vụ việc.
Vào ngày 22 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái nhận được tin báo về tội phạm.
Của nhà máy xi măng Yên Bái thuộc Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Liên quan đến vụ tai nạn lao động khiến 7 người thiệt mạng, 3 người bị thương tại nhà máy này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã tiến hành giải quyết tin báo về tội phạm của nhà máy.
Theo đó, anh Lê Mạnh Cường sinh năm 1979, trú tại thôn Bỗng, xã Yên Bình, huyện Yên Bình.
Trưởng ca sản xuất phân xưởng thành phẩm cùng anh Nông Văn Tuân sinh năm 1995.
Trú tại thôn Tiến Minh, xã Tân Nguyên, huyện Yên Bình và 8 người khác đều là công nhân đang làm việc.
Tại nhà máy xi măng Yên Bái. Khoảng hơn 12 giờ ngày 22 tháng 4, sau thời gian nghỉ trưa.
Nhóm 10 người tiến hành vận chuyển vật liệu vào bên trong máy nghiền xi măng số 3 để sửa chữa.
Thay tấm lót, nhưng anh Lê Mạnh Cường không cắt động lực, tức cắt điện theo quy trình sửa chữa.
Đến hồi 12 h 49 phút cùng ngày, chị Nguyễn Thị Tính sinh năm 1984, trú tại thị trấn Yên Bình.
Huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Nhân viên phòng điều khiển trung tâm quan sát qua màn hình camera phát hiện anh Nông Văn Tuân.
Cùng một số người đang ngồi trên máy nghiền số 3 nên biết là số công nhân này đang sửa chữa máy nghiền.
Chị Tính quan sát màn hình máy tính, thấy vẫn có nguồn điện vào máy nghiền số 3.
Do đó chị Tính gọi điện cho anh Tuân và thông báo là máy vẫn có điện, đề nghị cắt điện.
Một lúc sau thấy máy nghiền số 3 vẫn có điện, chị Tính liên lạc qua bộ đàm nhắc nhở anh Lê Mạnh Cường.
Về việc này. Lúc này anh Cường bảo đã cắt điện biến trở rồi và sẽ kiểm tra lại.
Hồi 13 giờ 1 phút, anh Lê Mạnh Cường gọi điện cho anh Vũ Xuân Toán sinh năm 1979.
Trú tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, trưởng ca sản xuất phân xưởng lò liệu.
Nhờ báo người trực buồng gió nóng, trạm phân phối điện 6 kV, cắt nguồn điện của máy nghiền số.
Anh Vũ Xuân Toán báo qua bộ đàm cho anh Nguyễn Anh Tuấn sinh năm một nghìn.
Trú tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, công nhân trực buồng do nóng.
Nhận được liên lạc qua bộ đàm, anh Tuấn đi đến máy cắt điện.
Của máy nghiền số 3, dùng tay quay để kéo máy cắt điện nhưng không kéo được.
Anh Tuấn đã gọi qua đàm thông báo cho anh Toán biết về việc máy cắt điện bị kẹt.
Không kéo được và bảo đi tìm thợ sửa chữa điện.
Lúc này, anh Trần Mạnh Hùng sinh năm 1980, trú tại phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái.
Nhân viên cân băng liệu đang làm việc ở đó cũng nghe thấy.
Thấy anh Toán đi vào buồng gió nóng nên anh Hùng đi theo.
Anh Toán đi đến chỗ anh Tuấn đang đứng trước máy cắt điện của máy nghiền số 3.
Và dùng tay quay để kéo máy ngắt điện nhưng không được.
Anh Toán đã ngắt atomat nối với trung tâm điều khiển rồi đi tìm thợ điện.
Lúc này chỉ còn Hùng và anh Tuấn ở lại.
Anh Hùng dùng tay quay để kéo máy cắt điện nhưng không được.
Nên đã lấy một đoạn cán chổi lõi bằng gỗ bóc dài khoảng 80 cm có sẵn ở đó.
Chọc vào rơ le đóng điện trên máy cắt, khởi động máy nghiền số 3 dẫn đến máy nghiền số 3 quay.
Lúc này, anh Tuấn nghe thấy tiếng đóng rơ le, đồng thời nghe có người nói qua bộ đàm bảo.
Cắt điện máy nghiền số 3 nên anh Tuấn dùng luôn cán chổi mà Hùng vừa cầm.
Để đóng rơ le ngắt điện máy nghiền số 3.
Hậu quả, 7 người đang ở bên trong máy nghiền bị tử vong.
Ba người ngồi trên máy nghiền bị hất văng xuống đất và bị thương.
Được đưa đi bệnh viện cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Hội Nhà báo Việt Nam đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội.
Tiếp tục đôn đốc chỉ đạo cơ quan chức năng điều tra làm rõ, xử lý nghiêm những đối tượng hành hung nhà báo.
Khi đang tác nghiệp tại hiện trường vụ cháy ở Thanh Trì.
Ngày 26 tháng 4, ông Nguyễn Đức Lợi, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo Việt Nam cho biết.
Đã ký văn bản số 08 CVHNBVN gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội.
Đề nghị tiếp tục đôn đốc chỉ đạo cơ quan chức năng điều tra làm rõ, xử lý nghiêm những đối tượng hành hung.
Các nhà báo xảy ra tại huyện Thanh Trì mới đây.
Văn bản có nội dung, ngày 23 tháng 4 năm 2024, phóng viên MHM công tác tại báo điện tử VN Express.
Hiện là hội viên Hội Nhà báo Việt Nam và phóng viên NVC công tác tại Thời báo VTV thuộc Đài Truyền hình Việt Nam.
Khi tác nghiệp tại hiện trường để cung cấp thông tin hình ảnh vụ cháy ở thôn Việt Yên.
Xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì đã bất ngờ bị tấn công.
Cụ thể, hai phóng viên bị ba đối tượng tấn công và ném điện thoại, làm cho phóng viên bị thương tích.
Ở đầu, thái dương, cổ tay trái, tay phải chảy máu.
Văn bản nêu rõ, hành vi có tính chất côn đồ của nhóm đối tượng này đã gây tâm lý hoang mang.
Bức xúc trong dư luận hội viên người làm báo.
Để bảo vệ quyền hành nghề hợp pháp, danh dự nhân phẩm của người làm báo.
Hội Nhà báo Việt Nam kính đề nghị quý cơ quan tiếp tục đôn đốc.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra làm rõ, xử lý nghiêm những đối tượng hành hung các nhà báo.
Vi phạm nghiêm trọng luật báo chí và đảm bảo các điều kiện thuận lợi an toàn cho phóng viên.
Các cơ quan báo chí khi tác nghiệp trên địa bàn thành phố.
Trước đó, vào khoảng 18 h 20 phút ngày 23 tháng 4, Công an huyện Thanh Trì nhận được thông tin về vụ hỏa hoạn tại kho xưởng ở thôn.
Xã Ngũ Hiệp. Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện đã huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Để chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Trong khi đang tập trung chữa cháy, công an huyện nhận được tin báo của nhà báo MHM và NVC.
Về việc bị hành hung trong quá trình tác nghiệp tại vụ hỏa hoạn.
Cơ quan công an đã ghi nhận lời khai, xác định nội dung vụ việc.
Và đưa hai nhà báo đến bệnh viện đa khoa nông nghiệp để kiểm tra vết thương.
Liên quan đến vụ việc này, lãnh đạo công an huyện Thanh Trì cho biết.
Đã triệu tập hai đối tượng có liên quan là Đỗ Mạnh Hoàng và Trần Văn Đức.
Cùng sinh năm 1978 ở huyện Thanh Trì đến làm việc.
Trước ngày 26 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An cho biết.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, ra lệnh bắt tạm giam bị can Nguyễn Ngọc Hùng, 36 tuổi.
Ngụ ấp Xuân Hòa 2, xã Thanh Vĩnh Đông, huyện Châu Thành, Long An.
Để điều tra về hành vi sát hại người.
Được biết, đối tượng này bất ngờ bị đánh đau, đã giật cây chống trả.
Sau đó cầm dao sát hại hai người.
Trong đó có em trai của người sống chung như vợ chồng.
Bị can Hùng nằm điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Long An.
Điều trị do bị đánh bằng vật cứng trúng vào đầu.
Chấn thương khá nặng phải nằm viện đến ngày 25 tháng 4.
Trước đó khoảng 21 h ngày 19 tháng 4, Nguyễn Ngọc Hùng, 36 tuổi.
Ngụ ấp Xuân Hòa 2, xã Thành Vĩnh Đông, huyện Châu Thành, đi nhậu ở nhà người quen trở về.
Thời điểm này, Hùng mâu thuẫn lớn tiếng với chị LTTL 33 tuổi, sống như vợ chồng.
Do bực tức, chị L rời khỏi nhà chưa rõ đi đâu.
Gần một giờ sau, trong lúc Hùng nằm trên võng bên ngoài, xuất hiện Lê Hảo Vũ, 27 tuổi.
Em ruột chị TL cùng bạn tên Nguyễn Hữu Nghĩa, 24 tuổi, ngụ Tân Chánh, huyện Cần Đước, đi thẳng vào nhà.
Một người cầm đoạn cây sông tới tác động vào đầu Hùng.
Bị tấn công đau, Hùng bật dậy, giật đoạn cây cua tác động lại hai thanh niên.
Sau đó chạy ra bếp lấy con dao Thái Lan, quay lên tấn công Vũ và Nghĩa khiến cả hai tử vong tại chỗ.
Dù vết thương khá nặng, nghi phạm Hùng tự báo công an xã.
Do bị chấn thương vùng đầu nên đối tượng được chuyển từ bệnh viện huyện Châu Thành lên bệnh viện Đa khoa Long An điều trị.
Tình trạng nữ sinh xảy ra cự cãi dẫn đến hành vi vi phạm pháp luật trong những năm gần đây diễn ra đáng kể khiến các bậc phụ huynh không khỏi lo lắng.
Đã có không ít vụ việc thương tâm xảy ra chỉ vì một vài mâu thuẫn nhỏ để rồi nhận lấy cái kết đắng.
Phải kể đến vụ việc mới đây xảy ra trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Nhóm nữ sinh lột đồ tấn công bạn và quay clip tại một quán cà phê gây phẫn nộ trong dư luận.
Ngày 26 tháng 4, ông Đinh Ngọc Đông, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Hoàng Văn Thụ, xã Đắc Rông, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông cho biết.
Đã xử lý nhóm nữ sinh của trường liên quan đến việc lột đồ tấn công bạn và quay lại clip.
Theo ông Đông, ngày 25 tháng 4, ban giám hiệu nhà trường phối hợp với công an xã Đắk Drông và phụ huynh làm việc xử lý 8 học sinh liên quan.
Trong đó có 4 em tham gia tấn công bạn.
Những em khác không tấn công nhưng vẫn bị xử lý vì chứng kiến vụ việc mà không báo tin cho thầy cô giáo.
Lãnh đạo trường Trung học cơ sở Hoàng Văn Thụ nói, tùy vào mức độ vi phạm của các em, nhà trường sẽ đưa ra những hình thức xử lý khác nhau.
Các em tham gia tấn công bạn phải xin lỗi, viết bản kiểm điểm, viết bản cam kết không tái phạm.
Trước đó, ngày 9 tháng 4, trên mạng xã hội xuất hiện clip dài hơn 6 phút ghi lại cảnh một nhóm nữ sinh ở xã Đắk Đờ Rông hành hung bạn.
Theo nội dung clip, một nữ sinh bị lột đồ, quỳ dưới đất và liên tục bị nhóm nữ sinh khác quay lại tác động vật lý.
Trong suốt quá trình bị hành hung, nạn nhân chỉ biết ôm mình chịu trận, không phản kháng.
Nhiều lần nạn nhân bị lên gối trúng mặt, bị kéo tóc.
Nữ sinh bị tấn công lên tiếng xin lỗi chị, nhưng nhóm trên vẫn không buông thà.
Theo ông Phạm Văn Hiệp, trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Cư Rút, vụ việc xảy ra vào ngày 15 tháng 3 tại một quán cà phê trên địa bàn xã Đắk Drông.
Các học sinh liên quan đang học lớp 8 và lớp 9 của trường Trung học cơ sở Hoàng Văn Thụ. Nguyên nhân vụ việc do các em nói xấu nhau.
Sau khi nắm bắt thông tin vụ việc, Công an xã Đắk Rông đã xác minh, làm việc với các nữ sinh liên quan để xử lý.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin quan trọng chúng tôi mới cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Nhân dịp kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày 26 tháng 4, tỉnh Bình Dương đã tổ chức trọng thể lễ viếng, lễ truy điệu an táng hải cốt liệt sĩ.
Sư đoàn 7 và các đơn vị phối thuộc, hy sinh tại Bầu Hang, nay là ấp Tròi Dúng, xã Bình Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Với sự hỗ trợ của Đại sứ quán Úc, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Dương đã tìm thấy nhiều hài cốt liệt sĩ là cán bộ.
Chiến sĩ sư đoàn 7 Quân Giải phóng miền Nam Việt Nam hy sinh vào tháng 5 năm
Sau gần một tháng, từ ngày 13 tháng 3 đến ngày 5 tháng 4, tổ chức động thổ tìm kiếm cất bốc.
Quy tập hài cốt liệt sĩ trên diện tích khu đất hơn 5.000 m hai.
Tại ấp Tròi Dúng, ở vị trí hố bom thứ 5, lực lượng tìm kiếm của Bộ đội Chỉ huy quân sự tỉnh đã đào tìm kiếm.
Phát hiện hài cốt liệt sĩ chôn tập thể dưới độ sâu hơn 6 mét.
Hiện tại các đơn vị vẫn đang mở rộng diện tích tìm kiếm kết hợp rà soát danh sách các cán bộ chiến sĩ sư đoàn 7.
Tham gia chiến đấu trong năm 1968, hy sinh tại địa bàn xã Bình Minh để xác định danh tính liệt sĩ.
Ngày 26 tháng 4, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Bắc Kạn.
Phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh tổ chức khai mạc triển lãm mỹ thuật.
Sắc Tràm nơi đầu nguồn sông Cầu lần thứ nhất năm 2000.
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi các hoạt động Tuần Văn hóa Du lịch Bắc Kạn năm 2024.
Triển lãm trưng bày hơn 70 bức tranh của 15 họa sĩ thuộc Chi hội Mỹ thuật Việt Nam.
Tại tỉnh Bắc Kạn và Tri hội Mỹ thuật, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Bắc Kạn.
Các họa sĩ đã mang đến cho công chúng khán giả yêu thích hội họa những cảm nhận nghệ thuật đa chiều thú vị.
Chủ tịch Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Bắc Kạn Dương Văn Phong cho biết.
Triển lãm lần này nhằm giới thiệu những tác phẩm hội họa của các họa sĩ Bắc Kạn.
Với công chúng yêu mỹ thuật và các đại biểu khách quý gần xa.
Đồng thời giới thiệu quảng bá về quê hương đất nước, con người.
Nhất là những hình ảnh đặc sắc về văn hóa của địa phương.
Ngày 26 tháng 4, Cổng thông tin Bộ Công an thông tin về vụ án vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra.
Tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết tại phường Phú Thủy.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận do công ty cổ phần Dạng Đông làm chủ đầu tư.
Theo đó, ngày 23 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh ra quyết định khởi tố bị can.
Và các quyết định tố tụng hình sự đối với 12 trường hợp về vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự.
Cụ thể, đã quyết định khởi tố bị can và bắt bị can để tạm giam đối với 5 trường hợp gồm.
Lê Tiến Phương, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Sa Dương Thắng, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Bình Thuận.
Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết.
Hồ Như Hải, nguyên Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Thông tin và Thẩm định giá miền Nam.
Chi nhánh Bình Thuận, thẩm định viên về giá và Lê Anh Huy.
Nguyên trưởng phòng hành chính tổng hợp thuộc Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 6 trường hợp khác.
Chiều ngày 26 tháng 4, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Quảng Trị.
Xác nhận lực lượng của đơn vị đã tìm thấy người đàn ông đuối nước dưới cầu An Mô.
Thị trấn Ái Tử, huyện Triệu Phong.
Trước đó vào trưa ngày 25 tháng 4, nhiều người dân phát hiện xe máy mang biển kiểm soát 74H1.
Cùng điện thoại di động và một đôi dép để lại trên cầu An Mỗ cũ.
Nghĩ có người gieo mình chấm dứt cuộc sống nên người dân đã trình báo chính quyền địa phương.
Nạn nhân bước đầu được xác định là ông NVH, 39 tuổi, ngụ tại phường 1 thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Việc chuẩn bị chú đáo, cung ứng dịch vụ tốt nhất, sẵn sàng đáp ứng nhu cầu du khách.
Dịp lễ 30 tháng 4.
1 tháng 5, góp phần quan trọng trong quảng bá hình ảnh, khẳng định thương hiệu Quảng Ninh là điểm đến hấp dẫn.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh Cao Tường Huy đã đi kiểm tra công tác chuẩn bị tổ chức sự kiện.
Mở đầu khai mạc mùa du lịch hè, chương trình Carnival Hạ Long năm 2024.
Carnival Hạ Long là sự kiện văn hóa du lịch mang thương hiệu của Quảng Ninh mà du khách người dân háo hức.
Mong muốn được trải nghiệm.
Với chủ đề Bừng sáng cùng kỳ quan, Carnival Hạ Long năm 2024 sẽ có những điểm nhấn khác biệt.
Nổi bật so với các năm trước, đó là các màn biểu diễn nghệ thuật thực cảnh và carnival trên biển đầu tiên tại Việt Nam.
Đây cũng là lần đầu tiên chương trình Carnival tổ chức biểu diễn diễu hành trên biển, trên bờ cát Vịnh Hạ Long.
Với yếu tố nghệ thuật nhạc kịch, kết hợp hài hòa giữa yếu tố lịch sử văn hóa để làm nổi bật lên di sản thiên nhiên.
Thế giới Vịnh Hạ Long về đêm khẳng định giá trị ngoại hạng của Vịnh Hạ Long.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Tường Huy đánh giá cao tinh thần chủ động đổi mới sáng tạo của thành phố Hạ Long.
Yêu cầu lực lượng chức năng tìm kiếm, rà soát lại các nội dung, hạng mục, xây dựng cụ thể chi tiết phương án.
Bố trí lực lượng đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Lãnh đạo tỉnh lưu ý hiện đang là thời điểm thời tiết cực đoan, xuất hiện các trận gió lốc.
Vì vậy cần bố trí người thường trực tại khu vực, đồng thời phải có các biện pháp đảm bảo an toàn.
Đối với các thuyền mô hình trình diễn trên mặt nước.
Cùng ngày, tại thành phố vùng biên giới Móng Cái, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Đỗ Văn Tuấn.
Dẫn đầu đoàn công tác đi kiểm tra đột xuất một số cơ sở kinh doanh hàng hóa phục vụ khách du lịch trên địa bàn.
Năm 2024, Quảng Ninh dự kiến đưa 62 sản phẩm du lịch mới vào khai thác.
Cùng khoảng 190 sự kiện văn hóa thể thao du lịch.
Nhiều sản phẩm hứa hẹn mang lại sự bùng nổ trong mùa hè năm nay.
Như Carnival Hạ Long, trình diễn pháo hoa trên du thuyền, khai trương phố đi bộ.
Với mục tiêu thu hút trên 17 triệu lượt khách du lịch, trong đó 3 triệu lượt khách quốc tế năm 2024.
Quảng Ninh triển khai nhiều chương trình kế hoạch thực hiện xúc tiến quảng bá, giới thiệu tiềm năng du lịch.
Quảng Ninh luôn là điểm đến được nhiều du khách trong và nước ngoài quan tâm.
Do đó, việc chuẩn bị chú đáo, cung ứng dịch vụ tốt nhất, sẵn sàng đáp ứng nhu cầu du khách.
Góp phần quan trọng quảng bá hình ảnh, thu hút khách du lịch, khẳng định thương hiệu Quảng Ninh là điểm đến hấp dẫn.
Sáng ngày 16 tháng 4, tại khu vực sông Bảo Định thuộc phường 4 thành phố Tân An.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Long An tổ chức giải đua xuồng ba lá lần thứ nhất.
Người dân đứng dọc hai bên bờ kênh Bảo Định, thành phố Tân An.
Cổ vũ cho các đội đua xuồng ba lá chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước và 138 năm ngày Quốc tế Lao động.
Giải đua hướng đến kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1900.
Và 138 năm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 với 150 vận động viên của 15 huyện, thị xã, thành phố.
Và đơn vị công an tỉnh Long An tham gia.
Các đội thi sẽ thi đấu 6 nội dung: đôi nam, đôi nữ, đôi nam và nữ.
Đội nam đội nữ và đội nam nữ với hình thức loại trực tiếp.
Trong không khí náo nhiệt.
Ở hai bên sông Bảo Định, tiếng trống rộn rã, tiếng hò reo cổ vũ nhiệt tình của người dân.
Các lượt đua diễn ra hấp dẫn, gay cấn, các đội đua bám đuổi nhau quyết liệt.
Xuồng ba lá là phương tiện đi lại phổ biến và gắn liền với đời sống của người dân vùng sông nước Cửu Long.
Xuồng có nhiều ý nghĩa rất lớn với người dân miền Tây trong đấu tranh giải phóng đất nước.
Cũng là phương tiện vận chuyển vũ khí đạn dược tiếp tế cho cách mạng.
Ông Nguyễn Thành Thanh, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Long An cho biết.
Giải đua xuồng ba lá là hoạt động nhằm duy trì văn hóa truyền thống của người dân Long An.
Phát huy và gìn giữ bản sắc văn hóa miền Tây Nam Bộ với nét đẹp miền sông nước.
Tạo sân chơi lành mạnh, vui tươi cho người dân.
Đồng thời góp phần quảng bá và phát triển loại hình du lịch thể thao truyền thống.
Mới đây, đại diện công ty của Orange cho biết.
Nữ ca sĩ không thua kiện trong vụ tranh chấp với công ty trách nhiệm hữu hạn Super Brother.
Số tiền 1,4 tỷ đồng là thiện chí của giọng ca Người Lạ Ơi để các bên đi đến thống nhất và giải quyết dứt điểm vụ việc.
Ngày 26 tháng 4, phía ca sĩ Orange, tên thật là Khương Hoàn Mỹ.
Chỉ ra thông tin không đúng trong buổi live stream một lần nói hết của Châu Đăng Khoa hồi tối ngày 15 tháng 4.
Trong văn bản gửi báo chí, đại diện của nữ ca sĩ cho rằng họ buộc lên tiếng do nhận thấy có thông tin sai lệch.
Cố ý định hướng dư luận làm ảnh hưởng đến Orange.
Trong buổi livestream một lần nói hết tối ngày 15 tháng 4, Châu Đăng Khoa nói về việc Sophia rời công ty.
Tuy nhiên, ở gần cuối livestream, nam ca sĩ nhắc lại tranh chấp giữa Orange và công ty trách nhiệm hữu hạn Super Brother.
Do Châu Đăng Khoa làm giám đốc từ năm 2022.
Châu Đăng Khoa có nhắc đến việc Orange từng thua kiện trong vụ tranh chấp với công ty trách nhiệm hữu hạn Super Brother.
Phải bồi thường 1,4 tỷ đồng và xin lỗi công khai.
Chúng tôi chỉ mới nhận tiền bồi thường chứ chưa nhận được lời xin lỗi từ Orange.
Châu Đăng Khoa nói trong buổi livestream tối ngày 15 tháng 4.
Đại diện của Orange cũng cho biết rằng phát ngôn của Châu Đăng Khoa.
Nhiều trang thông tin đã chia sẻ lại và tạo nên luồng tranh cãi trên mạng xã hội.
Điều này phần nào ảnh hưởng đến Orange, xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của công ty quản lý của nữ ca sĩ.
Công ty quản lý hiện tại của Orange khẳng định vụ tranh chấp giữa Orange và công ty trách nhiệm hữu hạn Super Brother.
Trước đây đã được Tòa án Nhân dân quận 7 giải quyết bằng quyết.
Định công nhận sự thỏa thuận của các đương sự số 357/2022 QĐ-STDS ngày 23 tháng 9 năm 2022.
Theo đó, Tòa án Nhân dân quận 7 đã công nhận sự tự thỏa thuận của các đương sự trong quá trình hòa giải.
Orange không bị thua kiện và đền bù như cách Châu Đăng Khoa chia sẻ.
Phía Orange nói thêm về số tiền 1,4 tỷ đồng xét ở nhiều khía cạnh.
Oren nhận thấy công ty trách nhiệm hữu hạn Super Brother có vai trò quan trọng trong sự nghiệp của cô.
Việc rời đi của Orange sẽ khiến công ty trách nhiệm hữu hạn Super Brother gặp ít nhiều khó khăn trong quá trình hoạt động.
Vì vậy, Oren tự nguyện hoàn trả số tiền như hành động thể hiện thiện chí để các bên đi đến thống nhất và giải quyết dứt điểm vụ việc.
Phía công ty quản lý hiện tại của Orange cho biết đã gửi công văn yêu cầu đính chính đến công ty trách nhiệm hữu hạn Super Brother.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.